Tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tiến hành phiên họp thứ 13.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì phiên họp.
Cùng dự có các đồng chí thành viên ban chỉ đạo và đại diện lãnh đạo các cơ quan hữu quan.
Phiên họp thứ 13 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng nhằm đánh giá những kết quả hoạt động của năm hai nghìn mười chín.
Đề ra nhiệm vụ trọng tâm và chương trình công tác năm 2020.
Năm 2017, với sự chỉ đạo quyết liệt toàn diện kịp thời, cụ thể của đồng chí Tổng Bí thư trưởng ban chỉ đạo.
Và các đồng chí phó trưởng ban chỉ đạo, sự nỗ lực cố gắng trách nhiệm cao của các thành viên ban chỉ đạo.
Sự phối hợp nhịp nhàng, chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Sự nỗ lực cố gắng vượt bậc của các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương và địa phương.
Những nội dung trong chương trình công tác của ban chỉ đạo đã được thực hiện nghiêm túc và hoàn thành theo kế hoạch.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ, đồng bộ.
Đúng quan điểm chỉ đạo của Đảng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bất kể người đó là ai trong phòng chống tham nhũng.
Phát biểu kết luận phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Nhìn lại năm 2017, cùng với những thành tiệu chung của đất nước trên tất cả các lĩnh vực.
Công tác phòng chống tham nhũng đã có những bước tiến rất mạnh.
Cái lĩnh vực này đã được chỉ đạo một cách ráo riết, quyết liệt.
Với một cái quyết.
Tâm, cách làm rất là bài bản, phối hợp nhịp nhàng, hoạt động đều tay.
Và đạt được nhiều kết quả toàn diện, tích cực, rõ rệt, được nhân dân hoan nghênh ủng hộ.
Đồng tình cao và tạo ra một cái hiệu ứng tích cực lan tỏa mạnh mẽ.
Mà thành phong trào, thành xu thế rồi trong toàn xã hội.
Để lại dấu ấn tốt, trở thành một điểm nhấn.

Góp phần củng cố niềm tin, tăng cường hơn nữa cái niềm tin.
Và cho chúng ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm.
Tổng Bí thư chỉ rõ, hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng thể hiện rõ trên năm mặt công tác bao gồm.
Tiếp tục ban hành nhiều văn bản lãnh đạo chỉ đạo, một mặt cảnh báo răn đe ngăn chặn.
Và đồng thời là căn cứ để phát hiện xử lý sai phạm.
Ban chỉ đạo cũng đã chủ động kiểm tra, giám sát.
Thanh tra, kiểm toán để kịp thời phát hiện xử lý sai phạm và kiến nghị thu hồi.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã tập trung kiểm tra dấu hiệu vi phạm.
Xử lý kỷ luật kịp thời nhiều tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Ban chỉ đạo đã quyết liệt chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Truy tố, xét xử nghiêm minh nhiều vụ án tham nhũng kinh tế đặc biệt nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Với các mức án nghiêm khắc nhân văn và được lòng dân, nói là làm và làm được.
Sự phối hợp giữa các cơ quan kiểm tra giám sát của Đảng với cơ quan thanh tra, kiểm toán, điều tra.
Giữa thanh tra kiểm toán với điều tra, giữa các cơ quan tiến hành tố tụng trung ương địa phương.
Và các bộ ngành chức năng trong phát hiện, làm rõ, xử lý sai phạm và tội phạm ngày càng chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Đặc biệt, tính công khai minh bạch được thể hiện rõ rệt.
Phát huy mạnh mẽ vai trò của các cơ quan báo chí trong chỉ đạo thông tin.
Định hướng tuyên truyền, nhất là chủ động thông tin kết quả kiểm tra, xử lý các vụ án.
Cái nổi bật là riêng ban chỉ đạo chúng ta làm việc rất nghiêm túc, trách nhiệm, bài bản, nền nếp.
Các đồng chí đều đánh giá thế gì? Làm rất là bài bản, từ tốn, bước nào ra bước ấy, rất là chặt chẽ.
Phối hợp với nhau rất là nhịp nhàng.
Nhưng cái quan trọng là theo đúng chức năng nhiệm vụ của mình chứ không làm thay các cơ quan chức năng.
Có làm thay các cơ quan chức năng không? Có can thiệp vào không?
Đây là chỉ đạo tư tưởng đường lối, chỉ đạo về mặt chính trị, chỉ đạo để phối hợp và tạo đà tạo thế cho các đồng chí làm.
Từ ưu điểm kết quả đạt được và tồn tại hạn chế, ban chỉ đạo đã rút được nhiều kinh nghiệm quý báu.
Dự kiến năm 2018, nhiệm vụ trọng tâm và chương trình công tác của Ban chỉ đạo.
Tập trung tiếp tục chỉ đạo hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế xã hội và phòng chống tham nhũng.
Tạo cơ sở chính trị pháp lý đồng bộ cho công tác phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Nhất là các lĩnh vực có nhiều dư luận tiêu cực, tham nhũng lãng phí.
Đẩy nhanh hơn nữa tiến độ xác minh điều tra truy tố xét xử các vụ án.
Xử lý các vụ việc tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Nhất là các vụ án vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi chỉ đạo.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, hiệu quả hơn nữa trong công tác phòng chống tham nhũng ở địa phương cơ sở. Kiên quyết loại khỏi bộ máy của Đảng và Nhà nước. Và vừa rồi cũng có đồng chí nói, tôi đề nghị.
Trong các cơ quan phòng chống tham nhũng, không để cho những cán bộ hư hỏng tham nhũng tham gia vào đây. Nhúng chàm rồi làm nào được, há miệng mắc quai. Phải thanh lọc lại cái đội ngũ. Trước hết là trong những người đi làm công tác phòng chống tham nhũng này. Bản thân chúng ta ngồi đây phải gương mẫu và trong sạch, không được vướng víu vào cái gì cả thì mới nói được, mới làm được. Trong năm 2018, Ban chỉ đạo sẽ tiến hành sơ kết 5 năm thực hiện quy định số
163 QĐ-TU của Bộ Chính trị, đề án nghiên cứu đề xuất mô hình cơ quan đơn vị chuyên trách chống tham nhũng.
Đề án tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị 15 CTTU của Bộ Chính trị.
Và tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống tham nhũng.